Các quận 4, 11 và Tân Phú giảm cấp độ dịch từ 2 xuống cấp độ 1.
Tính chung, thành phố Hồ Chí Minh có 18 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 là vùng xanh.
Nguy cơ thấp gồm các quận huyện: quận 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 19, quận Phú Nhuận, Tân Bình, Tân Phú.
Gò Vấp, Bình Tân, Bình Chánh, Cần Giờ, Củ Chi, Hóc Môn, Nhà Bè.
Thành phố Hồ Chí Minh có 4 trên 22 địa phương ở cấp độ 2, tức là vùng vàng.
Gồm các quận 1, 10, Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức.
Ở cấp phường xã, thị trấn, thành phố Hồ Chí Minh có 235 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1.
74 trên 312 địa phương đạt cấp độ 2 và 3 trên 312 địa phương đạt cấp độ 3.
So với tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh có 65 phường xã giảm cấp độ dịch, 21 phường xã tăng cấp độ dịch.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đề nghị các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức căn cứ cấp độ dịch.
Được công bố để triển khai những biện pháp hành chính, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong các lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Có thể thấy sau 3 tháng gồng mình, có thể thấy sau 6 tháng gồng mình chống dịch, thành phố Hồ Chí Minh đã dần trở lại cuộc sống bình thường mới.
Sau nhiều nỗ lực.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm Phan Văn Mãi phân tích và khẳng định an toàn phòng chống dịch.
Cải thiện nâng cao hiệu lực hiệu quả của chính quyền cơ sở, môi trường đầu tư là điều kiện cần và đủ.
Để thành phố Hồ Chí Minh phục hồi và phát triển.
Phát biểu tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Dưới tác động nghiêm trọng của đợt dịch Covid-19 lần thứ tư, việc thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Và chủ đề năm 2021 diễn ra trong điều kiện vô cùng khó khăn, thách thức và chưa từng có tiền lệ.
Trong bối cảnh đó, sự đoàn kết của người dân, sức chịu đựng cũng như là tiềm năng của kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được khẳng định với nhiều điểm sáng.
Một trong số đó là công tác phòng chống dịch Covid-19 đã cơ bản được kiểm soát từ cuối tháng 9 năm 2020.
Đến nay cơ bản đã hoàn thành việc tiêm liều cơ bản cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và đang khẩn trương tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại cho các đối tượng theo quy định.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung nguồn lực cho công tác an sinh xã hội.
Đảm bảo kinh tế của người dân, đã chi trên 12.047 tỷ đồng hỗ trợ cho các nhóm đối tượng khó khăn.
Triển khai chiến lược y tế trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tạo cơ sở vững chắc, mở ra nhiều triển vọng phát triển trong những năm tới.
Ông Mãi đề nghị lãnh đạo các sở ngành quận huyện cần phân tích thật kỹ những nguyên nhân.
Bài học hay trong công tác phòng chống dịch, thực hiện chủ đề năm và thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Cần rút kinh nghiệm gì để công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả hơn trong thời gian tới?
Ngoài những nguyên nhân khách quan do dịch bệnh, có nguyên nhân chủ quan nào đó.
Làm kết quả thực hiện chủ đề, kết quả thực hiện các chi tiêu kinh tế xã hội đạt thấp.
Ông Mãi đặt câu hỏi và đề nghị phân tích, nhận diện một cách thẳng thắn.
Trong năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng chủ đề năm là thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19, tiếp tục nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị.
Cải thiện môi trường đầu tư, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đặt ra 19 chỉ tiêu.
Trong đó có tốc độ tăng trưởng GRDP đạt 6% đến 6,5.
Theo ông Mãi, việc hoàn thành nhiệm vụ đề ra năm 2022 sẽ có nhiều khó khăn.
Nhất là trong bối cảnh đại dịch Covid-19 còn diễn biến rất phức tạp.
Nhất là biến chủng mới Omicron đã xuất hiện tại thành phố.
Do đó, an toàn phòng chống dịch là điều kiện cần để thành phố phục hồi và phát triển.
Trước thực trạng bệnh.
Nhân COVID-19 đã cách ly tại nhà chiếm một phần không nhỏ như hiện nay.
Nhiều người đã tự tìm những loại thuốc kháng sinh để điều trị.
Tuy nhiên, việc tự ý sử dụng những loại thuốc kháng sinh không phải được chỉ định.
Để điều trị COVID-19 sẽ dẫn đến những sai lầm nghiêm trọng.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng khoa nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong giai đoạn hiện nay.
Tự cách ly và điều trị covid 19 tại nhà không còn là vấn đề quá xa lạ với người dân.
Tuy nhiên, rất nhiều người vẫn gặp phải sai lầm trong việc sử dụng thuốc.
Bác sĩ Văn Anh chia sẻ, việc người dân uống các loại thuốc linh tinh.
Uống theo các toa thuốc được chỉ dẫn trên mạng xã hội.
Khiến cho những nhân viên y tế tư vấn rất đau đầu.
Kể cả những F khỏe mạnh không có triệu chứng bệnh nhưng vẫn uống kháng sinh.
Tìm các toa thuốc để uống mà lại không quan tâm đến việc tập thở.
Theo Phó trưởng khoa nhiễm, Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Việc dùng kháng sinh vô tội vạ là sai lầm phổ biến của nhiều người.
Tự điều trị covid 19 tại nhà.
Bởi ngoài lý do kháng sinh không phải là thuốc điều trị COVID-19.
Việc sử dụng không theo chỉ định của bác sĩ sẽ tạo thành các chủng vi trùng kháng thuốc.
Khi xuất hiện các chủng vi trùng kháng thuốc thì bác sĩ cũng khóc luôn.
Bởi kháng kháng sinh đang là vấn đề nhức nhối hiện nay, bác sĩ Văn Anh nói.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Hữu Tiến, trưởng khoa hồi sức cấp cứu.
Bệnh viện quận Bình Thạnh, tp Hcm cũng nhấn mạnh.
Việc tự dùng kháng sinh tại nhà có thể gây nguy hiểm.
Đối với những người có bệnh lý gan thận trước đó.
Thậm chí, một số kháng sinh dễ gây phản vệ, thậm chí là phản vệ nặng đe dọa tính mạng.
Đề kháng sinh dễ xảy ra nếu dùng thuốc không đúng chỉ định, liều lượng, thời gian.
Việc này sẽ gây khó khăn cho các bác sĩ nếu F không may diễn biến nặng.
Đến lúc thật sự cần sử dụng kháng sinh thì thuốc đã không còn hiệu quả.
Dân gian hay gọi là lờn thuốc, bác sĩ Phạm Hữu Tiến chia sẻ.
Các thuốc điều trị COVID-19 hiện nay được chấp nhận trên thế giới.
Và tại Việt Nam, đến thời điểm hiện nay đều là các loại kháng virus.
Bệnh COVID-19 do SARS-CoV-2 gây ra không phải là một loại vi trùng.
Do đó, kháng sinh không phải là thuốc điều trị bệnh COVID-19.
Chưa có nghiên cứu hay bằng chứng khoa học nào cho thấy kháng sinh có hiệu quả điều trị COVID-19.
Đó là lý do các gói ABC điều trị F tại nhà của Bộ Y tế hay Sở Y tế tp hcm.
Đều không có dòng thuốc kháng sinh nào.
Bác sĩ Phạm Hữu Tiến nhấn mạnh.
Bác sĩ cũng thông tin thêm kháng sinh được chỉ định trong điều trị covid mười chín.
Khi f có dấu hiệu nhiễm trùng.
Tuy nhiên, các triệu chứng thường gặp của F như sốt nhẹ, ho khang, đau họng.
Nghẹt mũi, mất mùi, mất vị không phải là dấu hiệu đặc trưng của nhiễm trùng.
Do đó, F nhẹ không triệu chứng đang cách ly tại nhà.
Không tự ý uống kháng sinh để điều trị COVID-19 trong bất kỳ trường hợp nào.
Các bác sĩ điều trị khuyến cáo các F0 điều trị tại nhà đã tiêm đủ liều vaccine.
Nên bình tĩnh, sử dụng thuốc theo đúng hướng dẫn chính thống của cơ quan y tế.
Theo dõi các dấu hiệu chuyển nặng, đặc biệt là SPO2, để được trợ giúp khi cần thiết.
Đặc biệt tinh thần lạc quan luôn là yếu tố quan trọng để F nhẹ nhàng vượt qua Covid-19.
Bác sĩ Tiến chia sẻ.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng khoa nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch cũng khuyên.
Nếu F không triệu chứng bệnh hoặc là biểu hiện nhẹ có thể uống vitamin.
Kết hợp ăn uống đủ dinh dưỡng.
Người mắc covid 19 có nguy cơ cao nên liên hệ y tế phường để được cấp thuốc kháng virus.
Thưa quý vị, mặc dù một số nơi tại Việt Nam như thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận những tín hiệu khả quan của đại dịch.
Tuy nhiên, trước sự nguy cơ lây lan của biến thể Omicron, đặc biệt là trong thời điểm giáp Tết như hiện nay.
Rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người, nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Và chúng ta sẽ được đón một cái Tết đầm ấm và an toàn bên người thân.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.